Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Châu Văn Mỹ vừa bị cơ quan Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt giữ.
Liên quan đến việc nhận tiền hối lộ của một phụ nữ tại khách sạn.
Tối 11 tháng 11, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đang nhận hối lộ của một nữ bị can sinh năm 1985.
Chú huyện Hòa Bình, tại khách sạn trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Được biết, ông Mỹ yêu cầu nữ bị can trong vụ án hình sự trộm cắp tài sản.
Phải quan hệ tình dục và đưa 100 triệu đồng thì sẽ cho hưởng án treo.
Cùng ngày, ông Đặng Quốc Khởi, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xác nhận việc cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang ông Mỹ khi đang nhận hối lộ.
Theo ông Khởi, do ông Mỹ bị bắt quả tang nên vụ việc này Tòa án Nhân dân tỉnh chưa nhận được thông tin.
Từ cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Dự kiến ngày 14 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ có văn bản thông báo cho Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Về việc bắt quả tang ông Mỹ nhận hối lộ.
Để có tiền tiêu xài, Tài đã rủ bạn của mình đột nhập vào trường cũ tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Rồi trộm cắp 16 chiếc máy tính xách tay mang đi tiêu thụ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam Nguyễn Văn Tài, 17 tuổi.
Chú tỉnh Đắk Lắc và Lý Văn Khánh, 16 tuổi, trú tại tỉnh Lào Cai để điều tra.
Theo kết quả điều tra, Tài và Khánh quen biết nhau qua một thời gian sống lang thang ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mới đây, Tài rủ Khánh đột nhập vào trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Đông Du.
Ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột trộm cắp tài sản.
Sau đó cả hai kéo cửa sổ.
Vào lớp học lục lọi lấy 16 chiếc máy tính xách tay của học sinh với tổng giá trị trên 250 triệu đồng.
Sau khi lấy được máy tính, hai đối tượng mang đến thành phố Hồ Chí Minh bán 6 chiếc lấy tiền tiêu xài.
Ngày 18 tháng 10, Tài và Khánh mang số máy tính còn lại ra tỉnh Vĩnh Phúc tiêu thụ.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Trong lúc tuần tra trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng.
Đã kịp thời khống chế, bắt giữ đối tượng Đỗ Dương Anh Kiệt.
Trú tại phường 1, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 11 tháng 11, đối tượng Đỗ Dương Anh Kiệt điều khiển xe máy có lắp thêm một biển số xe khác bên ngoài.
Đi trên tuyến đường Lê Lợi, phường 6, thành phố Sóc Trăng.
Đối tượng phát hiện một phụ nữ đi xe máy cùng chiều, trên cổ có đeo sợi dây chuyền màu vàng.
Nên đã chạy xe áp sát rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền trên.
Lúc này tổ công tác của công an thành phố Sóc Trăng đang tuần tra.
Nghe tiếng truy hô đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ đối tượng cùng tang vật ngay sau đó.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp giật trên.
Thì từ khoảng cuối năm 2020 đến nay, đối tượng đã thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Được biết Đỗ Dương Anh Kiệt là đối tượng nghiện ma túy.
Hôm nay, Công an xã Phú Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phan Minh Tín.
Sinh năm 1993, trú tại xã Phú Đức, huyện Long Hồ.
Về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó, Tín khai nhận khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông trên đoạn đường.
Từ xã Phú Đức đến xã Long An.
Thì bị bốn thanh niên chặn đường và dùng dao đe dọa cướp số tiền gần 30 triệu đồng.
Được biết số tiền bị mất là số tiền hàng mà Tín giao cho khách trong một ngày.
Và trên đường đem tiền về nộp cho quản lý công ty thì bị cướp.
Tuy nhiên, qua đấu tranh xác minh thì không có vụ cướp nào xảy ra.
Trên địa bàn như Tín khai báo.
Qua làm việc, Phan Minh Tín đã thừa nhận vụ việc bị cướp trên là giả.
Không đúng sự thật.
Mục đích của Tín là lấy số tiền trên để trả nợ cá nhân.
Phan Minh Tín đã bị xử phạt số tiền 2.500.000 đồng.
Về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Và đồng thời cho đối tượng ký cam kết không tái phạm.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Phạm Văn Tiện sinh năm 1990.
chú tỉnh Ninh Thuận đã dùng dao đâm Lê Hà Quang, chú cùng địa.
Phương tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Sau khi ngồi nhậu cùng bạn bè, Tiện và Quang xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tiện đã dùng dao lấy trong bếp quán nhậu đâm trúng bụng Quang gây tử vong.
Được sự vận động của lực lượng công an, Tiện đã đến đầu thú.
Tại công an xã Thanh Hải, huyện Ninh Hải.
Vụ việc đang được hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bia rượu không chỉ gây tổn hại đến sức khỏe.
Mà còn là nguyên nhân để dẫn đến các vấn đề.
Về an ninh trật tự.
Nhiều người sau khi sử dụng rượu bia đã không kiểm soát được lý trí.
Dẫn đến hành vi bạo lực.
Đến khi nhận ra thì đã quá muộn.
Phản ánh của phóng viên thời sự tại tỉnh Hậu Giang.
Tối ngày 22 tháng 9, trên đường đi nhậu về.
Thì Lê Đại Hữu nhớ lại mâu thuẫn với quản lý một nhà trọ.
Ở khu vực 3, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy.
Và một thanh niên đang thuê phòng tại đây 2 ngày trước.
Lúc này Lê Đại Hữu nhờ bạn trở đến nhà trọ.
Rồi dùng dao tự chế tấn công người quản lý.
Đứt lìa cánh tay trái.
Sau khi gây án, Hữu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Cũng vì ma men mà Cao Văn Sinh.
Sinh năm 1983, chú huyện Châu Thành.
Đã trở thành đứa con bất hiếu với chính cha ruột của mình.
Mặc dù nạn nhân nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã không qua khỏi.
Còn Sinh thì phải trả giá bằng những ngày tháng tù tội.
Do lỗi lầm của mình gây ra. Nó nhậu rồi mình xỉn có người kè vô rồi mình vô buồn nằm cái nửa tiếng đồng hồ rồi thấy ông chữ rồi xảy ra có chuyện.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Xảy ra hơn chục vụ án mạng.
Và trên 60 vụ cố ý gây thương tích.
Trong số này có rất nhiều vụ có liên quan đến rượu bia.
Qua điều tra các vụ án.
Xâm hại tính mạng, sức khỏe.
Thời gian đầu năm 2022 đến nay.
Thì cho thấy là đa số các vụ án.
Là có cái nguyên nhân từ cái việc mà bị can.
Có sử dụng rượu bia trước đó.
Có trường hợp là giữa bị can và nạn nhân.
Không có mâu thuẫn từ trước.
Tuy nhiên, qua quá trình sử dụng rượu bia.
Thì phát sinh mâu thuẫn dẫn đến việc đánh nhau.
Và hậu quả là xâm hại tính mạng sức khỏe xảy ra.
Từ đó cho thấy là đây là một tình trạng đáng để cảnh báo.
Uống rượu bia vào thì nồng độ cồn trong máu nó tăng lên.
Mà khi tăng nó dưỡng cái ngược cho phép rồi.
Nó kích thích thần kinh trung ương.
Chính cái vấn đề mà kích thích trầm hương này.
Ở trong trạng thái say rượu.
Thì nó rối loạn về hành vi.
Trong một loạt rối loạn như tôi nói đó là rối loạn về tư duy.
Rối loạn về hoạt động, hành động.
Rối loạn về cái cảm giác đặc biệt.
Rối loạn về hành vi rất là nguy hiểm.
Như hành vi như hay kích động nè.
Nói nhiều gây hấn, không kiềm chế bản thân.
Mất tự chủ.
Thành ra có một sự việc nhỏ thì người ta không kiềm chế.
Không làm chủ bản thân được thì dễ gây hấn.
Và kích động có thể thậm chí đánh nhau.
Việc lạm dụng rượu bia khiến không kiểm soát được hành vi.
Trong lúc say gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, nó còn có thể dẫn đến ngộ độc.
Và nhiều chứng bệnh khác.
Cũng như mất an toàn khi tham gia giao thông.
Do đó mỗi người chúng ta cần cân nhắc.
Khi sử dụng rượu bia, đừng để ma men dẫn lối.
Đánh mất sức khỏe, tương lai và hạnh phúc gia đình.
Như những vụ việc đáng tiếc vừa qua. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Đối tượng Trần Đức Thành sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre.
Quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Đức Hải sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng.
Phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m77 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài.
Phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn.
Thành phố Hải Phòng về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
thưa quý vị vào ngày mười một tháng mười một
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có thông báo.
Yêu cầu các bị can bỏ trốn trong vụ án.
Tại công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC ra đầu thú.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty AIC.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và truy nã bị can về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đỗ Văn Sơn, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nguyễn Thị Sen, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường.
Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa.
Ngô Thế Vinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh trang thiết bị y nha khoa Việt Tiên.
Nguyễn Đăng Thuyết, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội.
Đỗ Mỹ Hạnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Quốc tế Cát Vân Sa.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu các bị can.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Nguyễn Văn Thiệp là giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn có chức năng thực hiện.
Các hoạt động phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm, trong đó có nhiệm vụ lấy mẫu.
Thu tiền xét nghiệm covid mười chín để gửi đến các trung tâm có chức năng xét nghiệm.
Từ ngày 21 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10 năm 2021, ông Nguyễn Văn Thiệp với vai trò là giám đốc.
Trung tâm Y tế thị xã Nghi Sơn đã chỉ đạo nhân viên và một số người ngoài trung tâm.
Thực hiện lấy mẫu đơn của các đối tượng.
Bắt buộc có thu phí, thu tiền xét nghiệm PCR với giá 720.000 đồng một mẫu.
Sau đó chuyển đến công ty cổ phần nghiên cứu khoa học xét nghiệm công nghệ cao Hợp Lực.
Để thực hiện xét nghiệm theo mẫu, gộp mẫu để hưởng lợi.
Tại cơ quan điều tra, ông Thiệp đã khai nhận toàn bộ quá trình thực hiện hành vi của mình.
Còn tại Nghệ An, Công an huyện Anh Sơn vừa bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke tại xã Đỉnh Sơn.
Vào ngày 9 tháng 11, tiến hành kiểm tra đột xuất quán karaoke có địa chỉ tại xã Đình Sơn, huyện Anh Sơn.
Tổ công tác của công an huyện Anh Sơn đã phát hiện tại phòng hát số 1.
Có bốn đối tượng nam giới đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi lực lượng công an xuất hiện, bốn đối tượng đang có dấu hiệu phê thuốc.
Tổ công tác đã thu giữ tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng tạm giữ một xe ô tô, hai xe mô tô và bốn điện thoại di động.
Tại tỉnh Quảng Nam, 3 phòng chứa máy tính, máy in và sách.
Tại trường trung học cơ sở Lương Thế Vinh, xã Duy Trung, huyện Duy Xuyên.
Vừa bị thiêu rụi sau vụ hỏa hoạn xảy ra vào 23 giờ đêm ngày hôm qua.
Thông tin ban đầu cho biết thời điểm trên, bảo vệ của nhà trường phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút.
Tại các phòng thư viện, phòng đọc, phòng y tế.
Ngay lập tức người này đã gọi điện trình báo cơ quan chức năng.
Tiếp nhận thông tin, phong.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng dân quân địa phương tham gia dập lửa.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 11, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hỏa hoạn xảy ra trong đêm đã khiến cho ba phòng của trường học bị hư hỏng nặng.
Với diện tích khoảng 100 m hai.
Toàn bộ sách, bàn ghế, hai dàn máy vi tính để bàn, hai máy in và một số vận dụng khác.
Trong ba phòng đều bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua tội phạm sử dụng công nghệ cao lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn mới tinh vi và có chiều hướng gia tăng.
Vào thời điểm cuối năm.
Và trước tình hình đó, Công an tỉnh Bắc Kạn đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Tuyên truyền, cảnh báo tới người dân về hoạt động của tội phạm này trên địa bàn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tám vụ sử dụng công nghệ cao nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố 3 vụ.
Ba bị can.
Đây là kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Năm 2022 của Công an tỉnh Bắc Kạn.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này, lực lượng công an Bắc Kạn đã tập trung.
Điều tra làm rõ nhiều vụ án lợi dụng không gian mạng để lừa đảo, đồng thời triển khai.
Đồng bộ nhiều biện pháp tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân cư trú trên địa bàn.
Những buổi tuyên truyền phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Như thế này liên tục được đẩy mạnh triển khai.
Người dân được thông tin về tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Trong thời gian qua, giới thiệu về sổ tay phòng chống tội phạm trên không gian mạng.
Và bản cam kết chấp hành luật an ninh mạng. Từ cái buổi này thì chúng ta nhân rộng và tuyên truyền đến tất cả bà con biết được các thủ đoạn lừa đảo.
Trên không gian mạng và cũng qua cái hội nghị này, cái buổi phát động này thì bà con nắm được các cái về cái luật về an ninh mạng để bà con biết phòng tránh. Cùng với hoạt động tuyên truyền tại các điểm cố định, công an các xã, phường, thị trấn.
Cũng đã soạn thảo nội dung tờ rơi cảnh báo thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sử dụng công nghệ cao để phát tận tay người dân.
Các nội dung cụ thể đã nêu rõ thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm.
Công an các cấp cũng thông báo công khai số điện thoại liên hệ của cơ quan công an.
Để người dân kịp thời thông báo khi nghi vấn bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xác định loại tội phạm này để sử dụng rất nhiều trang thiết bị hiện đại, kịch bản tinh vi và xảo quyệt.
Chúng tôi đã chủ động là lấy công tác phòng ngừa là công tác chính.
Và chúng tôi đã tổ chức rất là nhiều buổi tuyên truyền cũng như là bổ sung các kiến thức.
Về tội phạm sử dụng công nghệ cao để vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Cùng với công tác đấu tranh.
Của lực lượng công an, công tác tuyên truyền của các cấp và chính quyền địa phương.
Thì sự cảnh giác và nêu cao tinh thần tố giác của quần chúng nhân dân.
Đóng vai trò quan trọng trong việc phòng ngừa loại tội phạm này.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký công điện số 1085 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc quản lý điều hành mặt hàng xăng dầu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan liên quan.
Cần phải nghiêm túc, khẩn trương thực hiện các văn bản chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, trong đó tập trung các nhiệm vụ giải pháp sau đây.
Bộ trưởng Bộ Công Thương chỉ đạo ngay các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Cung cấp đầy đủ xăng dầu cho thị trường trong nước, đảm bảo tuyệt đối không để thiếu hụt.
Đứt gãy nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống, đáp ứng nhu cầu của nền kinh tế.
Và tiêu dùng của xã hội, tăng cường kiểm tra giám sát việc đảm bảo tổng nguồn xăng dầu.
Tối thiểu của các thương nhân theo đúng quy định, triển khai quyết liệt các giải pháp.
Theo thẩm quyền để khắc phục tình trạng thiếu hụt xăng dầu cục bộ ngay từ ngày 12 tháng 11 năm 2020.
Bộ trưởng các bộ Công thương, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Nghiên cứu xử lý những khó khăn vướng mắc trong công tác quản lý xăng dầu dự trữ quốc gia.
Hoàn thiện phương án nâng mức dự trữ quốc gia xăng dầu theo chỉ đạo của lãnh đạo chính phủ.
Và quy định của Luật Dự trữ Quốc gia và các văn bản hướng dẫn liên quan.
Bộ trưởng các bộ Công thương, Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và thủ trưởng các cơ quan chức năng liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, tăng cường kiểm tra giám sát, kịp thời ngăn chặn xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật đối với hành vi đầu cơ găm hàng, buôn lậu xăng dầu qua biên giới.
Và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu, đồng thời tạo điều kiện để các doanh nghiệp.
Duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh, đảm bảo nguồn cung xăng dầu và an ninh năng lượng quốc gia.
Sở Công Thương Tp Hcm cho biết trong thời gian gần đây ghi nhận tình trạng người dân đi mua xăng dầu.
Chứa đựng trong các phi can chai lọ mang về tích trữ hoặc kinh doanh bán lại.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ tại các hộ gia đình và khu dân cư.
Theo đó, thì cơ quan này cũng vừa có công văn gửi các đơn vị đề nghị phối hợp trong việc đảm bảo an ninh.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Nghiêm cấm bán xăng dầu qua các cột bơm mini, trụ bơm lắc tay, qua thùng, can hoặc chai.